Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức chốt chặn tại 12 điểm chính ở các cửa ngõ.
Và hơn 150 điểm chốt nhỏ tại các quận huyện để kiểm soát người và phương tiện ra vào thành phố.
Lực lượng chức năng sẽ kiểm tra giấy tờ chứng minh việc đi lại là cần thiết đối với người dân.
Và phương tiện chở hàng hóa phải có thẻ nhận diện do Sở Giao thông Vận tải thành phố cấp.
Thống kê của Sở Giao thông Vận tải tp hcm đến ngày hôm nay, ngày 10 tháng 7.
Đã có hơn 4.000 phương tiện được cấp thẻ nhận diện, trong đó xe của Sở Công Thương là 1.700 ô tô.
Sài Gòn Cô Ốc gần 600, cảng Calofi Hiệp Phước gần 500, cảng Bến Nghé 432, tổng công ty Tân Cảng 270.
Những ô tô được cấp thẻ sẽ theo lộ trình đăng ký chạy qua 12 chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào thành phố.
Lực lượng chức năng thông qua mã QR trên giấy nhận diện, kết nối phần mềm của Sở Giao thông Vận tải.
Nắm đầy đủ thông tin về phương tiện.
Tới giờ này là các hàng hóa thiết yếu, các xe chở hàng hóa thiết yếu là xe được ưu tiên.
Và Sở Giao thông đã cấp cái biển nhận dạng.
Cho tất cả các xe này chỉ kiểm tra xác suất và cái biển nhận dạng nó ưu tiên luôn cái kiểm dịch.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Cho nên chúng tôi cho rằng cái việc lưu thông và theo tình hình thực tế hiện nay thì lưu thông không có ách tắc.
Và đang rất ổn định.
Do đó cái hàng hóa thiết yếu cho thành phố Hồ Chí Minh thì chắc chắn là sẽ được đảm bảo.
Đang tạm dừng các hoạt động buôn bán tại chỗ để mang về.
Nhưng mà các hoạt động vận chuyển hàng hóa thiết yếu cho bà con từ các siêu thị.
Các cửa hàng tiện ích.
Thì vẫn cần cái lực lượng shipper, cho nên cái lực lượng shipper của các công ty kinh doanh.
Về mặt công nghệ xe hai bánh thì vẫn thực hiện bình thường, không có ách tắc trong câu chuyện này.
Tại các chốt phụ do từng quận huyện quản lý, lực lượng chức năng sẽ tiến hành kiểm tra giấy tờ.
Của cơ quan công ty cấp cho cán bộ công nhân viên trong quá trình đi lại.
Còn đối với người dân thì kiểm tra giấy tờ tùy thân chứng minh việc ra ngoài là thật sự cần thiết.
Mặc dù công tác tuyên truyền đã được đẩy mạnh.
Song thực tế vẫn còn rất nhiều người dân ra ngoài mà không có lý do chính đáng.
Dạ, em đi làm bên siêu thị này em về.
Công ty cấp là mình đi được phép đi làm lưu thông trên đường đi đâu.
Cái thời điểm này thì chỉ thị 16 thì người dân nên hạn chế đi ra đường tốt nhất.
Đi siêu thị thì có các online, các mạng web thì nên đặt hàng qua điện thoại tốt hơn.
Sáng mai vẫn là hôm ra ở công ty á, bữa nay quải quá về nhà.
Phải có giấy xác nhận của cơ quan, phải có giấy xét nghiệm về Covid á.
Anh cũng.
Có rồi, có chích ngừa lần rồi.
Nên giờ mình quên mất tiêu cái bóp rồi, không biết là có cho không cho vòng gì lấy thôi.
Em nghĩ là cần thiết, tại vì hiện tại tình hình nó cũng căng quá rồi.
Tại vì không phải, nói chung nếu mọi người ở nhà hết thì ngừng hết sản xuất thì cũng không tốt.
Nhưng mà trong thời gian 15 ngày em nghĩ là cần thiết.
Ngoài việc lập chốt, chính quyền các địa phương cũng kiên quyết xử lý tình trạng người dân ra đường.
Mà không có lý do chính đáng với khung phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Đây được cho là giải pháp cứng rắn.
Nhằm răng đe, đảm bảo người dân thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của chính phủ.
Mình ra mình mua đồ cho con anh mình và đi ra chứ được 500 mét là chặn mình lại.
Không cho mình đi và nói mình vi phạm.
Trong khi mình quan sát ngoài đường rất là đông người.
Là mình thấy ngoài đường rất là đông nên là mọi người đi thì mình vẫn là đi bình thường. Nếu mà.
Nếu mà mình thấy người ta chậm lại thì mình sẽ không đi.
Quán triệt đối với tổ công tác là xử lý kiên quyết chứ không nhắc nhở.
Kiên quyết những trường hợp mà.
Còn không có chấp hành theo cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì hiện nay là phường cũng đang tập trung xử lý.
Và đồng thời phường cũng đã triển khai là 5 chốt để mà xử lý theo chỉ thị.
Thì 5 chốt trên toàn địa bàn phường để tập trung xử lý.
Và có những trường hợp thì nhắc nhở đối với những trường hợp là có cái lý do chính đáng.
Lực lượng chức năng sẽ tạo điều kiện tối đa cho các phương tiện chở hàng hóa thiết yếu.
Và người lao động có giấy tờ đầy đủ khi ra đường.
Tuy nhiên cũng sẽ kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm ra ngoài khi không thực sự có việc cần thiết.
Do đó người dân cần ủng hộ chung tay cùng chính quyền để sớm dập dịch.